Theo Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Nông, vụ khai thác gỗ du sam trái phép ở tiểu khu 114.
Thuộc lâm phần do khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung quản lý đã được chuyển qua cơ quan công an khởi tố vụ án.
Và đang tiến hành điều tra truy tìm đối tượng và thu hồi tang vật xử lý theo quy định của pháp luật.
Xác minh hiện trường vụ việc có 40 cây gỗ bị triệt hạ vào thời gian khoảng từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2000.
Cụ thể có 25 cây du sam bị cắt hạ, trong đó có 7 cây thân gỗ đã bị cưa xẻ chuyển đi không còn ở hiện trường.
Số cây bị triệt hạ còn lại cũng bị lâm tặc lấy đi hầu hết thân gỗ.
Chỉ còn lại hiện trường trên 82 mét khối gỗ lóng tròn và hộp gỗ xẻ.
Có hai cây kiền kiền bị triệt hạ cưa xẻ lấy đi toàn bộ số gỗ và 13 cây gỗ dổi bị cắt hạ cưa xẻ lấy đi hầu hết số gỗ.
Tại hiện trường chỉ còn lại 1,48 mét khối.
Hiện công an huyện Đắk Song đã tiến hành thu giữ vật chứng.
Là toàn bộ khối lượng gỗ gần 100 mét khối do lâm tặc khai thác và tập kết tại tiểu khu 1133 chưa kịp vận chuyển đi tiêu thụ.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông cũng đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra xử lý nhanh vụ việc.
Để có cơ sở xử lý tổ chức cá nhân có liên quan.
Chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm, kiện toàn lại bộ máy tổ chức của đơn vị quản lý rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Lâm nghiệp Đức Hòa, khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung và lực lượng chức năng liên quan.